Đại diện lãnh đạo Bộ Công an, Tập đoàn Điện lực Việt Nam tổ chức trao tặng 30 tỷ đồng cho huyện biên giới Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên để làm mới, sửa chữa 615 căn nhà cho hộ nghèo.
Đây là việc làm tình nghĩa, ủng hộ chủ trương kêu gọi vận động làm nhà ở, tặng hộ nghèo do Đảng ủy Bộ Công an phát động.
Trong số 615 hộ được hỗ trợ, có 587 hộ làm nhà mới hoàn toàn, được hỗ trợ 50 triệu đồng một hộ để làm nhà ba cứng, mái, khung nền, với tổng diện tích 36 m2.
Bằng nhà tôn, khung tôn và nền láng xi măng. Còn lại 28 nhà sửa chữa sẽ được hỗ trợ tối đa 15 triệu đồng một hạng mục một nhà.
Triển khai từ đầu tháng 7 năm 2020 đến nay, toàn huyện Nậm Pồ đã hoàn thiện 25 nhà cho đồng bào nghèo, phấn đấu đến 30 tháng 8 sẽ hoàn thành 100% số nhà làm mới, sửa chữa.